Tối ngày 26 tháng 7 tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Nguyễn Đức Cảnh lần thứ ba năm 2018 cho 70 cá nhân tiêu biểu.
Tham dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã vinh danh 70 cá nhân là những kỹ sư, công nhân lao động đã có nhiều sáng kiến trong cải tiến kỹ thuật, làm lợi hàng tỷ đồng cho đơn vị, công ty, doanh nghiệp.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, biểu dương 70 cá nhân được vinh dự nhận giải thưởng.
Mong muốn các cá nhân tiêu biểu sẽ tiếp tục tạo ra nhiều sáng kiến có hiệu quả thiết thực, làm lợi cho doanh nghiệp, đất nước.
Đề nghị tổ chức công đoàn cần tiếp tục quán triệt sâu sắc, triển khai thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 6 khóa 10 về tiếp tục xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tập trung đào tạo, nâng cao hơn nữa chất lượng đội ngũ công nhân lao động, đẩy mạnh phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo để thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong thời gian tới.